Trước nguy cơ dịch bệnh COVID-19 đang lây lan trên diện rộng tại Đà Nẵng.
Thời gian qua, các khu công nghiệp trên địa bàn đã tăng cường các biện pháp phòng chống dịch cho công nhân.
Để vừa thực hiện tốt chống dịch bệnh, vừa duy trì sản xuất.
Thành phố Đà Nẵng có hơn 490 doanh nghiệp với gần 77 công nhân.
Vẫn tiếp tục làm việc trong khi dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Mặc dù các doanh nghiệp tuân thủ nghiêm quy định về phòng chống dịch bệnh.
Giãn cách công nhân vào ca khi ăn uống, nhưng người lao động vẫn cảm thấy lo lắng.
Dịch bệnh này thì chúng tôi vẫn công ty vẫn cho chúng tôi đi làm.
Mặc dù là đi làm như rứa thì vẫn sợ, nhưng mà vì cuộc sống hàng ngày trang trải.
Cuộc sống hàng ngày thì chúng tôi vẫn phải đi làm.
Hiện một số doanh nghiệp trên địa bàn đã có công nhân mắc covid mười chín.
Ban quản lý khu công nghiệp đã khẩn trương liên hệ với các cơ sở y tế và chính quyền địa phương.
để tiến hành khoanh vùng, xác định các trường hợp F1 và F2.
Đề nghị doanh nghiệp ngừng sản xuất cho đến khi tình hình ổn định.
Tính đến nay đã có 12 doanh nghiệp tạm ngưng hoạt động để phòng chống dịch.
Chúng tôi đã ban hành rất là nhiều cái văn bản để hướng dẫn các chủ đầu tư.
Các doanh nghiệp trong khu công nghệ cao, khu công nghiệp thực hiện công tác phòng chống dịch.
Đồng thời thì chúng tôi cũng động viên doanh nghiệp an tâm trong công tác sản xuất.
Tiếp tục xuống từng doanh nghiệp kiểm tra, nắm bắt tình hình hoạt động của doanh nghiệp.
Cũng như công tác phòng chống dịch.
Đối với những doanh nghiệp mà có người mắc bệnh.
Thì chúng tôi cũng đã tổ chức gặp gỡ, trao đổi, động viên.
Người lao động yên tâm công tác.
Các doanh nghiệp thì cũng đã tăng cường các biện pháp phòng chống dịch.
Liên đoàn Lao động thành phố thì cũng đã tặng hơn 50.000 khẩu trang.
Cộng với lại 10.000 cái tấm ngăn giọt bắn để công nhân lao động yên tâm công tác.
Các doanh nghiệp cần siết chặt quy trình, không để dịch bệnh covid mười chín bùng phát.
Ở các khu công nghiệp để có thể vừa đảm bảo an toàn cho người dân.
Vừa phát triển kinh tế.
Bộ Y tế cùng thành phố Đà Nẵng cùng các đơn vị liên quan đã chuẩn bị những phương án.
Thực hiện ứng phó với dịch COVID-19 cho các doanh nghiệp.